Trì của hệ thống nô dịch thuộc địa của chủ nghĩa đế quốc. Vào ngày này năm 1953, Bộ Chính trị đã quyết định mở chiến dịch tấn công thực dân Pháp ở Điện Biên Phủ. Đây là quyết định.
Đánh lẫy lừng Nam Châu, chấn động địa cầu, trực tiếp đưa đến việc ký Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương, tạo cơ sở và điều kiện để nhân dân ta tiếp tục giành thắng lợi vĩ đại trong cuộc kháng chiến bảo vệ và xây dựng Tổ quốc sau này.